Về đã bị chị L chửi mắng đuổi ra khỏi nhà của mình. Trong quá trình hai người cãi nhau, nghi phạm Sươm đã lấy dao tác động mạnh vào vùng cổ của chị L, làm nạn nhân tử vong tại chỗ. Trước đó tại Bến Tre đã xảy ra một vụ án vô cùng thương tâm xuất phát từ mâu thuẫn tình cảm. Chỉ vì không làm chủ được hành vi mà hung thủ đã sẵn sàng ra tay đối với đối phương, khiến cho nạn nhân tử vong rồi phi tang người tình xuống sông.
Theo Công an Bến Tre, ngày 29 tháng 12 năm 2023, người dân gọi điện báo công an có một người tử vong đang trôi giạt vào mé sông Hàm Luông, xã Mỹ Thạnh An, thành phố Bến Tre, trong tư thế bị trói bằng dây dù.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin, Giám đốc Công an tỉnh Bến Tre đã chỉ đạo các lực lượng có liên quan sử dụng.
Đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ để xác minh, làm rõ vụ việc.
Nạn nhân được xác định là nữ, độ tuổi khoảng 25 đến 35 tuổi, chiều cao 1m47, màu da ngăm, tóc nhuộm màu nâu, mặc quần dài màu đen, áo vải hai dây màu xám sọc trắng, áo khoác len dài tay màu nâu.
Đặc điểm riêng biệt khác ở mặt trong cổ tay trái có xăm hàng chữ và số nhưng không rõ nội dung.
Mùng 2 tháng 1, sau 72 giờ đồng hồ, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bến Tre đã tìm ra.
Hung thủ sát hại người mang xác vứt ra bờ sông Hàm Luông ở tỉnh Bến Tre và tung tích nạn nhân.
Qua đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bến Tre đã xác định đối tượng NMT, sinh năm 1995, ngụ ở thị trấn Mỹ Phước, huyện Tân Phước, tỉnh Tiền Giang, là hung thủ gây án.
Nạn nhân nữ giới TNTH, sinh năm 1996, ngụ thị xã Cai Lậy, Tiền Giang.
Qua đấu tranh, đối tượng T khai nhận do có mâu thuẫn tình cảm nên đã ra tay sát hại chị Hát trên địa bàn thành phố Mỹ Tho.
Tiền Giang, sau đó mang nạn nhân đến địa bàn tỉnh Bến Tre để phi tang.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bến Tre đang tiếp tục điều tra và làm rõ xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, nhiều năm trở lại đây, những vụ án xuất phát từ mâu thuẫn ghen tuông trong gia đình đang ngày càng khiến dư luận chấn động, khiếp sợ.
Trong cơn nóng giận, có không ít người vì mất kiểm soát đã xuống tay sát hại người đầu ấp tay gối mấy chục năm, để rồi hối hận cũng đã quá muộn màng.
Vào tháng 12 năm 2023, ở địa bàn huyện Châu Đức đã xảy ra vụ án mạng thương tâm, xuất phát từ sự ghen tức người chồng ra tay sát hại vợ và tình địch khiến người dân địa phương không khỏi bàng hoàng.
Ngày 18 tháng 12, các đơn vị nghiệp vụ Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân cùng cấp và Công an huyện Châu Đức đã tổ chức khám nghiệm hiện trường.
Để điều tra vụ án mạng khiến hai người tử vong.
Vụ án mạng xảy ra tại một nghĩa địa trên địa bàn huyện Châu Đức vào khuya 17 tháng 12.
Theo thông tin ban đầu, vào trưa ngày 17 tháng 12, Phan Văn Kha sinh năm 1983, quê Cần Thơ, tạm trú tại thị trấn Ngãi Giao, huyện Châu Đức, ngồi nhậu chung với hai người bạn.
Vợ là chị LTTG, sinh năm 1985, trú tại xã Kim Long, huyện Châu Đức, đang làm thủ tục ly hôn với Kha.
Anh HTHN, sinh năm 1984, trú xã Xà Bang.
Sau đó cả nhóm cùng nhau đi ra khu vực nghĩa địa Xà Bang tiếp tục nhậu và hát karaoke.
Đến khoảng 21 giờ cùng ngày, hai người bạn và vợ của Kha về trước, còn Kha tiếp tục nhậu chung với anh N.
Tại đây Kha thấy anh N nhận được cuộc gọi của ai đó hẹn nhậu tiếp tại nghĩa địa.
Bực tức vì nghĩ rằng người gọi điện là vợ, hẹn hò tình mới là anh N, nên Kha quay về nhà thủ sẵn con dao trong người và trở lại khu vực nghĩa địa.
Lúc này, Kha thấy vợ và anh N đang ngồi.
Ngang vai nhau tâm sự nên lao vào tấn công vợ và nhiều vùng trọng yếu khiến chị này tử vong tại chỗ.
Thế vậy anh N lao vào can ngăn cũng bị Kha sát hại.
Được biết Kha và chị Giờ có với nhau ba con chung, hai người đã nộp đơn ly hôn ra tòa chờ giải quyết.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Dù đã viết giấy ly hôn và đang chờ quá trình giải quyết yêu cầu ly dị.
Thế nhưng vì ghen tuông mù quáng mà đối tượng đã nhẫn tâm ra tay sát hại chị vợ cùng nam thanh niên khác.
Có thể thấy đây là hành vi.
Vi phạm pháp luật nghiêm trọng, coi thường mạng sống của người khác cần được xử lý nghiêm minh.
Liệu rằng đối tượng trên sẽ đối mặt với bản án nào trước pháp luật?
Chúng tôi sẽ cập nhật khi có thông tin mới nhất.
Nhắc đến những vụ án sát hại xuất phát từ mâu thuẫn ghen tuông vợ chồng.
Hẳn quý vị khán giả chưa thể quên vụ người phụ nữ ở Vĩnh Phúc bị sát hại rồi giấu trong bao tải.
Gây xôn xao dư luận vừa qua.
Sáng 11 tháng 11, lực lượng chức năng cho biết đã bắt giữ được nghi phạm gây án.
Theo đó, đối tượng ra tay sát hại người phụ nữ chính là Nguyễn Văn Tám, 36 tuổi.
Trú tại phường Tiền Châu, thành phố Phúc Yên, chồng của nạn nhân.
Tại cơ quan công an, Lê Văn Tám đã khai nhận nguyên nhân sát hại vợ dã man. Lời khai kẻ sát hại vợ rồi giấu trong bao tải ở Vĩnh Phúc.
Sáng ngày 11 tháng 11, Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã di lý đối tượng Nguyễn Văn Tám, sinh năm 1987.
Chồng của nạn nhân Đặng Thị Hằng về trụ sở cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh.
Để tiếp tục làm rõ hành vi sát hại vợ.
Trước đó, khoảng 12 h 30 phút ngày 10 tháng 11, người dân phát hiện mùi hôi thối bốc ra từ căn nhà.
Ở thôn Tân Lợi, phường Tiền Châu, thành phố Phúc Yên.
Sau khi kiểm tra, người dân bàng hoàng phát hiện một người trong quá trình phân hủy nặng.
Được bọc trong túi ni lông và bao tải giấu dưới gầm giường, nạn nhân là nữ giới.
Nhận được tin báo, công an thành phố Phúc Yên phối hợp với phòng cảnh sát hình sự.
và các đơn vị chức năng của công an tỉnh Vĩnh Phúc đến hiện trường khám nghiệm nạn nhân.
lấy lời khai nhân chứng, điều tra làm rõ vụ việc.
Thông qua các biện pháp nghiệp vụ, phòng cảnh sát hình sự đã xác định đối tượng Nguyễn Văn Tám.
Chồng nạn nhân là hung thủ. Sau khi gây án, đối tượng đã bỏ trốn khỏi địa phương.
di chuyển bằng máy bay đến địa phận quận Gò Vấp, tp hcm.
Sau khi báo cáo ban giám đốc công an tỉnh Vĩnh Phúc, tổ công tác phòng cảnh sát hình sự.
đã trao đổi thông tin, phối hợp với công an tp hcm.
bắt giữ đối tượng Tám đang lẩn trốn tại địa bàn.
Đồng thời, tổ công tác do Thượng tá Nguyễn Đỗ Huấn, trưởng phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh dẫn đầu.
Vào tp hcm di lý đối tượng Tám về trụ sở của phòng cảnh sát hình sự.
Theo thông tin ban đầu mà đối tượng Tám khai nhận, do nghi ngờ vợ có người khác.
Sau khi hai vợ chồng cãi nhau, đối tượng đã sát hại vợ dẫn đến tử vong.
Từ đầu năm 2023 đến nay, tại nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Xảy ra nhiều vụ sát hại người, cố ý gây thương tích chỉ vì ghen tuông mù quáng.
Hàng loạt án mạng nghiêm trọng bắt nguồn từ mâu thuẫn gia đình và tình ái liên tiếp xảy ra.
Khiến dư luận không khỏi bàng hoàng, lo lắng.
Chỉ trong thời gian ngắn, trên địa bàn cả nước liên tiếp xảy ra những vụ án mạng do ghen tuông.
Bất chấp pháp luật cũng như hậu quả nặng nề.
Trong đó, hung thủ lại là người từng đầu ấp tay gối với nạn nhân.
Đơn cử, chỉ vì nghi vợ ngoại tình mà Cao Xuân Liễu sinh năm 1997, quê Quảng Bình.
Đã ra tay sát hại dã man chị VTNK sinh năm 2002. Khoảng 11 giờ ngày 12 tháng 11, tại thôn Tân Long.
Xã Kim Long, huyện Châu Đức, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Do ghen tuông, Liễu đã dùng dao sát hại vợ khiến nạn nhân ngã gục.
Dù được gia đình đưa đi cấp cứu, nhưng chị Ca không qua khỏi do bị thương nặng.
Sau khi xảy ra sự việc, Hiếu định bỏ trốn thì bị công an xã Kim Long và công an huyện Châu Đức phối hợp bắt giữ.
Qua điều tra, đối tượng từng có tiền án về tội cướp tài sản và trộm cắp tài sản.
Tương tự, cũng vì ghen tuông mù quáng, Nguyễn Hữu Tuyến, sinh năm 1990, trú phường Ea Tam, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
đã sát hại vợ tử vong rồi ra đầu thú vào ngày 25 tháng 1.
Theo đó, chiều tối ngày 20 tháng 1, chị NTTT, sinh năm 1991, vợ Tuyến, lấy xe máy đi chơi.
Thời điểm này, Tuyến ở nhà nhiều lần gọi điện hối thúc vợ về sớm.
Tuy nhiên, chị T về nhà khá muộn.
nên Tuyến ghen tuông khiến đôi bên xảy ra cãi vã.
Sau cơn nóng giận, Tuyến lao vào tấn công và dùng dao bấm đoạt mạng vợ tử vong.
Sau khi gây án, Tuyến rời khỏi hiện trường và ra đầu thú sau đó.
Có những vụ sau khi chồng ra tay tàn nhẫn với vợ đã tự thương để chấm dứt cuộc sống.
Điển hình, khoảng 17 h 30 phút ngày 26 tháng 1, người dân nghe tiếng kêu cứu của chị PTKT, 31 tuổi.
ngụ tại phường 10 thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang.
Hiền chạy đến xem thì thấy nạn nhân bị chồng rượt đuổi bỏ chạy.
Khi ra tới đường Nguyễn Quân, chị Tê bị chồng là Trịnh Minh Biển, 34 tuổi, ngụ An Giang, đuổi kịp và cầm dao liên tiếp.
Sau khi nhẫn tâm ra tay với vợ, B quay vào một đường hẻm tự chấm dứt cuộc sống.
Cả hai được đưa đi cấp cứu, nhưng B đã tử vong.
Trước đó vài ngày, B đã đốt xe máy của vợ.
Vào sáng ngày 6 tháng 2, tại căn nhà ở thôn Lê Lợi, xã Hoàng Đông, huyện Hoàng Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Người dân phát hiện chị CTT sinh năm 1978 tử vong tại chỗ.
Người chồng là CHH, sinh năm 1978, bị thương nặng.
Sau khi phát hiện sự việc, người dân đã đưa người chồng đi cấp cứu.
Gia đình này có hai con.
Lực lượng chức năng nhận định đây là vụ án người chồng sát hại vợ rồi tìm cách cực đoan tự chấm dứt cuộc sống.
Chỉ vì bản tính ích kỷ, coi thường pháp luật, bất chấp hậu quả.
Mà nhiều đối tượng tước đoạt mạng sống của người yêu do níu kéo bất thành.
Ngày ba tháng 2.
Công an tỉnh Bạc Liêu xác định nghi phạm sát hại chị NTT.
Năm tuổi, ấp Thạnh Trị, xã Long Điền, huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu.
Chủ tiệm tạp hóa gây xôn xao dư luận.
Đó là Lương Thanh Tâm, 40 tuổi, ngụ ấp Rạch Sắn, xã Long Điền, huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu.
Theo điều tra, giữa Lâm và chị T có mối quan hệ tình cảm.
Gần đây, hai người thường xảy ra mâu thuẫn.
Chiều ngày 1 tháng 2, Lâm chạy xe máy đến nhà chị T để nói chuyện.
Và giữa hai người cự cãi to tiếng.
Bực tức, Lâm dùng áo sát hại chị T dẫn đến tử vong.
Bước đầu, Lâm khai nguyên nhân ra tay sát hại chị T là do níu kéo tình cảm không thành.
Gây án xong, hung thủ chạy về vuông tôm gần nhà uống thuốc diệt cỏ.
Do vẫn còn sống nên ra đầu thú.
Ngày 13 tháng 3, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Thuận tuyên phạt bị cáo Nguyễn Hữu Nghị.
Tám tuổi, ngụ phường Xuân Khánh, quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ, tù chung thân.
Theo cáo trạng, Nguyễn Hữu Nghị và chị VTB, 23 tuổi, ngụ thị trấn Liên Hương.
huyện Tuy Phong, tỉnh Bình Thuận, chung sống với nhau như vợ chồng từ năm 2015.
Không đăng ký kết hôn và có hai con nhỏ.
Sau khi sinh sống ở nhiều nơi, đến tháng 8 năm 2022.
Chị B cùng Nghị và hai con về nhà mẹ ruột ở thị trấn Liên Hương sinh sống.
Thời gian này, Nghị liên tục ghen tuông và trước khi xảy ra vụ án khoảng 15 ngày.
Nghị tiếp tục mâu thuẫn với vợ do ghen.
Nghị gây thương tích cho chị B và bị chị B đuổi ra khỏi nhà.
Sau khi bị đuổi, Nghị sang nhà người dì của chị B ở gần đó để tá túc.
Đến trưa ngày 9 tháng 11 năm 2022, Nghị nảy sinh ý định sát hại chị B.
Nên đến chợ Liên Hương mua một con dao Thái Lan cán bằng nhựa màu vàng về cất giấu trong túi quần.
Đến khoảng 20 giờ cùng ngày, khi chị B và hai con đi uống nước trái cây về nhà.
Và chị B đang nằm trên nệm gọi điện thoại trong phòng ngủ.
Thì Nghị xông vào ra tay với chị B nhiều nhát đến gãy dao rồi bỏ trốn.
Chị B tử vong sau đó.
Sau khi sát hại vợ, Nghị ra quốc lộ 1 đón xe khách về thành phố Cần Thơ.
Và hôm sau đến công an phường Hưng Phú, quận Cái Răng, thành phố Cần Thơ đầu thú.
Khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Tại phiên tòa sơ thẩm, đại diện viện kiểm sát cho rằng Nghị và chị B.
Tuy không đăng ký kết hôn nhưng đã có đời sống vợ chồng trong thời gian dài và có con chung với nhau.
Tuy nhiên, trong đời sống và sinh hoạt, vợ chồng xảy ra mâu thuẫn.
Thiếu niềm tin lẫn nhau về lòng trung thủy.
Nghị thường xuyên ghen tuông với chị B trong quan hệ xã hội.
Dẫn đến tình cảm vợ chồng không còn gần gũi, bế tắc trong hôn nhân.
Nhưng do bản thân bị cáo Nghị không tìm được cách giải quyết ổn thỏa.
hoặc tự tìm cách giải thoát cho nhau để mỗi người có một cuộc sống riêng.
Từ nhận thức ích kỷ, xem thường tính mạng của người khác và giá trị đạo đức truyền thống.
Bị cáo Nguyễn Hữu Nghị đã manh động tước đoạt mạng sống của vợ mình là hoàn toàn trái pháp luật, do đó bị cáo phải chịu trách nhiệm hình sự với tình tiết tăng nặng. Được biết.
Đại diện gia đình chị VTB không yêu cầu Nghị bồi thường về dân sự.
Có thể thấy, mâu thuẫn tình cảm hiện ngày càng phức tạp, gây hoang mang trong dư luận.
và để lại nhiều hậu quả tiêu cực với trật tự xã hội.
Một số chuyên gia cho rằng những vụ án sát hại người do ghen tuông thường bộc phát nên rất khó phát hiện.
Để đấu tranh có hiệu quả, hạn chế loại tội phạm này, cần phải đẩy mạnh công tác giáo dục đạo đức.
và tuyên truyền pháp luật cho mọi đối tượng.
Cái ác sẽ không có chỗ đứng nếu con người định hướng cho mình lối sống nhân văn.
Bên cạnh việc giáo dục hướng thiện, cần đề cao trách nhiệm của hệ thống chính trị, tổ chức đoàn thể.
Ở cơ sở trong việc phát hiện, xử lý, hóa giải các mâu thuẫn từ cơ sở.
Qua những vụ việc trên có thể thấy, một bộ phận giới trẻ đang có nhận thức lầm lạc.
Dễ bị chi phối bởi những cảm xúc tiêu cực, dẫn đến những hành vi man rợ như những vụ án mạng xảy ra mới đây.
Trở lại với vụ việc cô gái 21 tuổi bị sát hại man rợ ở Lai Châu.
Cơ quan chức năng vẫn đang tiếp tục điều tra làm rõ.
Với hành vi mất hết tình người, liệu rằng nghi phạm Lò Văn Sươm sẽ đối diện với bản án nào?
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật và gửi tới quý vị.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.